Trong khi những tác động do bão số 3 gây ra đối với người dân tại tỉnh Thanh Hóa vẫn còn rất nặng nề.
Thì theo thông tin cập nhật về diễn biến của cơn bão số 4 cho thấy.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ tiếp tục đứng trước nguy cơ chịu nhiều thiệt hại do ảnh hưởng của thời tiết cực đoan.
Những hình ảnh này đang dần trở nên quen mắt tại khu vực núi cao tỉnh Thanh Hóa.
Tính đến hiện tại, mưa vẫn không ngừng rơi, đất đá dọn xong lại tiếp tục sạt lở xuống.
Và cơn bão số 4 thì đang tới gần.
Tại các huyện miền núi, nơi dân cư thường sinh sống ven đồi núi và bám theo sông suối.
Nỗi lo bão chồng bão đang tăng lên từng ngày.
Tôi thì tôi ở đây cũng có mấy hộ ở đây thì tôi rất lâu.
Vì bên trên nhà thì đằng sau nhà thì nó sạt xuống một chỗ rồi mới chưa xuống đến nhà.
May mà hắn mà không xuống đâu, nếu mà xuống thì mấy nhà đây hắn ập hết.
Thì chúng tôi ở đây.
Hiếu.
Sau trận lũ lịch sử vào tháng 8 năm hai nghìn
Hệ thống giao thông và kết cấu hạ tầng nhiều nơi còn chưa khắc phục toàn diện.
Đầu tháng 8 năm 2019.
Hoàn lưu của bão số 3 một lần nữa gây ra những thiệt hại nặng nề.
Tại các huyện Mường Lát, Quan Sơn, Quan Hóa.
Bão số 4 tới gần, công tác ứng phó đang được triển khai nhưng gặp phải nhiều khó khăn.
Đối với hiện nay thì trên địa bàn huyện thì nó đang còn rất khó khăn về cái gọi là cái tiềm lực.
Thứ hai là cái.
Hiện nay thì cái mưa lũ vẫn tiếp tục xảy ra diễn ra thì cái khắc phục các cái hậu quả cũng như là.
Để tiếp tục xây dựng các khu tái định cư nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ngày 30 tháng 8, bão số 4 sẽ đi vào đất liền và ảnh hưởng trực tiếp tới tỉnh Thanh Hóa.
Với sức gió cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ chiều và đêm 29 tháng 8 đến mùng 2 tháng 9.
Thanh Hóa sẽ có mưa to đến rất to.
tổng lượng mưa phổ biến cả đợt trong khoảng hai trăm năm mươi đến bốn trăm linh mm